Tòa án Nhân dân tỉnh Long An cũng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Lê Thành Nhân.
Tên gọi khác là Bi, sinh năm 1983 tại ấp 3 xã Bình Hòa Nam, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Liên quan trong vụ án cướp thuốc lá lậu, đánh chết cán bộ quản lý thị trường.
Hội đồng xét xử tuyên án với mức 18 năm tù dành cho bị cáo Nhân.
Đồng thời buộc bị cáo bồi thường gần 230 triệu đồng chi phí mai táng.
Tiền tổn thất tinh thần và có trách nhiệm cấp dưỡng cho hai con bị hại đến năm 18 tuổi.
Đối với hành vi chống người thi hành công vụ của Huỳnh Văn Thuận, Phạm Văn Tèo, Nguyễn Văn Toàn.
Và các đối tượng khác đi cùng bị cáo được cơ quan điều tra tách ra.
Chuyển đến cơ quan điều tra huyện Bến Lức điều tra theo thẩm quyền.
Riêng Nguyễn Thanh Toàn không biết hành vi của bị cáo Nhân nên không là đồng phạm trong vụ án giết người.